Thành phố Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung đang tiếp tục trải qua những ngày nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ khoảng 36 đến 40 độ C. Do đó, Chi cục Kiểm lâm thành phố liên tục cảnh báo.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng và cần đề phòng để bảo vệ rừng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong 3 ngày qua, nắng nóng gia tăng.
Ở Bắc Bộ và Trung Bộ, Trung Du và Đồng Bằng có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C. Miền Trung đang ở giai đoạn cao điểm với nguy cơ có thể hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Do vậy, Chi cục Kiểm lâm thành phố Đà Nẵng thông báo tại Đà Nẵng có nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ C, có khả năng xảy ra cháy rừng.
Đề nghị các địa phương chỉ đạo, theo dõi chặt chẽ việc thực hiện các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng.
Thành phố Đà Nẵng hiện có tổng diện tích rừng và đất quy hoạch phát triển rừng hơn 66.400 ha.
Với mật độ che phủ trên tổng diện tích tự nhiên của thành phố trên 47.
Trong đó diện tích rừng tự nhiên là gần 44.500 ha, rừng trồng hơn.